Là tỉnh có tỷ lệ hộ nghèo còn cao, những năm qua, Bắc Kạn đã tập trung nguồn lực để hỗ trợ cho người nghèo vươn lên.
Tuy nhiên thực tế thì vẫn còn một số hạn chế cần phải khắc phục để hỗ trợ giúp cho người dân thoát nghèo đi vào thực tế.
Những năm trước, gia đình bà Ma Thị Tiệm ở thôn Cốc Tộc, xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể được hỗ trợ máy nghiền, máy sát gạo hỗn hợp.
Nhưng chỉ sử dụng được 2 năm, sau đó máy hư hỏng.
Do không có kinh phí cũng như kỹ thuật để sửa chữa, nên đến nay chiếc máy này bỏ không, người dân trong thôn phải đi khá xa để sát gạo ăn. Chúng tôi được cấp qua máy được 2006, bây giờ dùng được 2 năm, bây giờ không biết sửa.
Những năm qua, hộ nghèo ở thôn Cốc Tộc đã được hỗ trợ từ chương trình.
Giảm nghèo cũng như một số dự án khác cùng nhiều loại máy móc. Tuy nhiên, hiệu quả mang lại không lớn, thời gian khai thác máy móc ngắn. Không có tiền sửa chữa, không có vốn sửa chữa, cái thứ nhất, thứ hai nữa là không có kỹ thuật để dùng ấy, thì là chuyên môn là cái máy này nó hỏng nhiều quá nên bà con người ta cũng không sử dụng được. Đấy là cái hạn chế về cái việc hiệu quả của những cái chương trình hỗ trợ.
Qua thực tế triển khai công tác giảm nghèo cho thấy một số chính sách giảm nghèo hiện nay chưa phù hợp, hiệu quả thấp.
Trong đó đáng chú ý là nguồn lực hỗ trợ trực tiếp.
Tình trạng hỗ trợ xong, người nghèo nhanh chóng bán đi hoặc sử dụng không đúng mục đích vẫn xảy ra.
Mục đích tạo sinh kế lâu dài cho người nghèo vì thế cũng không đạt được.
Trong cái thời gian tới thì cũng đề nghị là trên trung ương là cũng nghiên cứu nên cũng dồn tích hợp các cái chính sách vào để nó gọn lại cái đầu mối quản lý cũng như là gọn lại cái việc triển khai thực hiện của cái cấp cơ sở.
Vì là một cái công trình, ví dụ một đoạn đường thôi mà có ba cái nguồn vốn hỗ trợ đầu tư vào đấy.
Thì lại làm ba cái thủ tục hồ sơ thì dẫn đến là nó cũng bất cập.
Chính sách hỗ trợ giảm nghèo gian trải trong khi nguồn lực có hạn cũng khiến một số chương trình thực hiện không đạt được như kỳ vọng.
Nguồn lực hỗ trợ giảm nghèo ở Bắc Kạn.
Chủ yếu từ ngân sách trung ương, nguồn lực của tỉnh còn hạn chế.
Do đó, việc phát huy tốt hiệu quả của nguồn lực đầu tư giảm nghèo là rất cần thiết.